Trong số 6 bệnh nhân mắc COVID-19 được Bệnh viện Phổi Đà Nẵng công bố khỏi bệnh vào ngày 8 tháng 9.
Có ông VCT, 82 tuổi, trú phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Từng được tiên lượng tử vong do bị tai biến mạch máu não, tiền sử bệnh tăng huyết áp và liệt nửa người.
Đã nằm tại chỗ và phải thở qua khai khí quản gần một năm qua.
Khi vào viện, bệnh nhân được xác nhận hai phổi bị mờ lan tỏa, tiếp xúc chậm.
Thỉnh thoảng có đau đầu nhẹ, thể trạng suy kiệt, ăn uống bằng ống dẫn trực tiếp xuống dạ dày.
Các bác sĩ ở Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã cho ông Tê thở oxy, dùng thuốc kháng sinh, kháng đông.
Và các biện pháp hồi sức tích cực khác.
Sau nửa tháng điều trị, đến nay bệnh nhân đã có 2 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Liên tiếp vào ngày 6 tháng 9 và ngày 7 tháng.
Hiện ông Tê đã qua cơn nguy kịch, hô hấp tạm ổn và được cho về nhà tiếp tục cách ly và điều trị bệnh nền.